Là lễ hội tiêu biểu được tổ chức vào tháng Giêng hàng năm. Lễ hội khai mạc ấn tượng với những màn múa rồng, múa lân sư tử cùng với những tiết mục múa hát chào mừng giàu bản sắc văn hóa.
Ngay sau lễ khai mạc, các đại biểu, nhân dân và du khách gần xa đã vào đền dâng hương, tỏ lòng thành kính với các vị tiền nhân đã có công trong việc bảo vệ biên cương Tổ quốc và cầu mong những điều tốt lành, hạnh phúc, may mắn trong năm mới.
Tại lễ hội cũng đã diễn ra nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao lành mạnh, bổ ích và ý nghĩa.
Thể hiện được tinh thần đoàn kết cộng đồng, tôn vinh được những nét đẹp văn hóa truyền thống của lễ hội.
Tại tòa nhà Liên Hợp Quốc Hà Nội đã diễn ra lễ công bố và trao giải phim ngắn cho các nhóm người khuyết tật làm công tác truyền thông.
Lễ công bố được tổ chức với mục đích kêu gọi sự tôn trọng, yêu thương và dừng mọi hình thức phân biệt đối xử đối với những người bị khuyết tật.
Các tác phẩm ảnh và phim do chính những người khuyết tật thực hiện.
Các tác phẩm phản ánh chân thực tiếng nói của người khuyết tật khi đề cập đến các thách thức, khát vọng, ước mơ và tình yêu cuộc sống.
Kết quả bộ phim Anh Nông Dân Lưng Gù với nguyên mẫu ngoài đời thực là anh nông dân Lê Văn Thành ở Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã xuất sắc giành hai giải nhất từ ban giám khảo và bình chọn của khán giả.
Những phim ngắn sẽ được sử dụng vào mục đích truyền thông phi lợi nhuận trên.
Các mạng xã hội và các kênh truyền thông để tăng sức ảnh hưởng và sự quan tâm của nhiều đối tượng khác nhau, hướng đến một xã hội bình đẳng và hòa nhập thực sự đối với người khuyết tật.
Tuy nhiên, với mục đích lan tỏa tinh thần yêu hội họa và đam mê học vẽ tới cộng đồng, các tác giả tham gia triển lãm đã đem chất nghệ sĩ và đam mê nghệ thuật ẩn sâu bên trong tâm hồn mình đến với công chúng.
Năm năm đồng hành cùng lịch sử dân tộc, điện ảnh Việt Nam đã và đang từng bước tiếp cận, hội nhập với điện ảnh khu vực và thế giới, góp phần quảng bá mạnh mẽ hình ảnh đất nước và con người Việt Nam.
Để chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày thành lập ngành điện ảnh cách mạng Việt Nam, Cục Điện ảnh phối hợp với Trung tâm chiếu bóng các địa phương trình chiếu một số phim miễn phí cho người dân.
Cục Điện ảnh đã đặt hàng sản xuất, chuẩn bị các bộ phim và chương trình để chiếu phục vụ nhân dân trong đợt kỷ niệm.
Một cái cơ hội cho khán giả Việt Nam xem được những cái tác phẩm điện ảnh kinh điển của Việt Nam qua trong 65 năm qua. Chỉ là những cái tác phẩm tiêu biểu và.

Do Cục Điện ảnh đặt hàng sản xuất và chuyên đề chăm sóc sức khỏe cộng đồng cho đồng bào các dân tộc do Công ty Cổ phần Phim Truyện 1 sản xuất.
Ngoài ra, Cục Điện ảnh còn phối hợp với Trung tâm Chiếu phim Quốc gia và công ty Cinestar Việt Nam tổ chức chiếu một số bộ phim xuất sắc đoạt giải cao qua các thời kỳ Liên hoan phim Việt Nam như Chị Tư Hậu, Nổi gió, Đến hẹn lại lên.
Tôi nghĩ những cái bộ phim này chiếu miễn phí rất là giá trị.
Bởi vì là con người ta không thể nào quên được lịch sử.
Lịch sử như một tấm gương, người ta soi vào để người ta sống cho tương lai và hiện tại nó tốt hơn.
Thấy có những phim này thì là nói chung là thấy là rất hay.
Nó khác hẳn với là mình xem ở nhà là mình không tập trung, cho nên là mình không thể thưởng thức, không thể cảm nhận hết được.
Thì trong khi xem ở đây thì đều thấy mọi người đều giơ tay lau mắt rất là nhiều, tất cả mọi người đều rất xúc động.
Ngoài việc tổ chức tuần phim chào mừng tại nhà hát Âu Cơ Hà.
Nội, buổi gặp mặt kỷ niệm 65 năm ngày Bác Hồ ký sắc lệnh thành lập ngành điện ảnh cách mạng Việt Nam cũng đã được tổ chức trang trọng.
Năm năm đồng hành cùng lịch sử dân tộc, đi qua những cuộc chiến tranh chống ngoại xâm và hơn 30 năm xây dựng, đổi mới đất nước.
Điện ảnh Việt Nam luôn là lực lượng xung kích, hoàn thành trọn vẹn nhiệm vụ chính trị, phục vụ đời sống văn hóa, tinh thần của nhân dân.
Cũng như tuyên truyền chủ trương, đường lối của.

ngoài việc tổ chức tuần phim chào mừng tại nhà hát âu cơ hàm

Danh là xứ sở hoa hồng, bởi đi đến đâu đất nước này, mọi người cũng sẽ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của hoa hồng, vốn được tôn vinh là nữ hoàng của các loài hoa.
hà nội buổi gặp mặt kỷ niệm sáu mươi năm năm ngày bác hồ ký xác lệnh thành lập ngành điện ảnh cách mạng việt nam cũng đã được tổ chức trang trọng

hà nội buổi gặp mặt kỷ niệm sáu mươi năm năm ngày bác hồ ký xác lệnh thành lập ngành điện ảnh cách mạng việt nam cũng đã được tổ chức trang trọng
ngoài việc tổ chức tuần phim chào mừng tại nhà hát âu cơ hàm

ngoài việc tổ chức tuần phim chào mừng tại nhà hát âu cơ hàm

ngoài việc tổ chức tuần phim chào mừng tại nhà hát âu cơ hàm

hà nội buổi gặp mặt kỷ niệm sáu mươi năm năm ngày bác hồ ký xác lệnh thành lập ngành điện ảnh cách mạng việt nam cũng đã được tổ chức trang trọng
Vn hoặc qua số điện thoại 02432 669 508. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và.
Trong các chương trình lần sau.